tuy nhiên khi chúng tôi hỏi về vấn đề gieo kinh dịch như ở địa chỉ trước thì người này khuyên chúng tôi không nên dùng vì nó không có tác dụng
tự nhiên khi chúng tôi hỏi về vấn đề gieo kinh dịch như ở địa chỉ trước thì người này khuyên chúng tôi không nên dùng vì nó không có tác dụng

Trong quá trình xem, hầu như chỉ có thầy được nói, còn người xem thì chỉ có thể ngồi nghe, chứ không được hỏi thêm gì.
Tuy nhiên, khi chúng tôi hỏi về vấn đề gieo kinh dịch như ở địa chỉ trước, thì người này khuyên chúng tôi không nên dùng vì nó không có tác dụng. Có một cô lại bảo con là ví dụ như tuổi như này làm kinh dịch ấy cô.
Người này còn cho biết, ngoài lễ giải hạn thì chúng tôi còn phải làm lễ giải tam tai, nếu không rất dễ bị hạn liên quan đến pháp luật.
trong quá trình xem hầu như chỉ có thể ngồi nghe chứ không rất dễ bị hạn liên quan đến pháp luật

Thực tế cho thấy, do nhận thức chưa đúng đắn về tín ngưỡng, tôn giáo và niềm tin mê muội vào thế lực siêu nhiên là nguyên nhân cơ bản dẫn đến mê tín dị đoan.
Sự nhầm lẫn, đánh đồng giữa hành vi thực hành tín ngưỡng tôn giáo với các hoạt động mê tín dị đoan khiến nhiều người không biết đâu là sinh hoạt tôn giáo tín ngưỡng đúng đắn và lành mạnh, cho nên dễ sa vào xu hướng tiêu cực.
Dù đã có nhiều lời cảnh báo về hệ lụy từ việc mê tín, nhưng vẫn còn nhiều người tin vào bói toán, nhất là trong những ngày đầu năm.
Điều này đã và đang gây ra nhiều hệ lụy cho xã hội.
Sự cả tin của người dân liệu có đang bị thần thánh hóa? Những vật phẩm phong thủy được quảng cáo có thể giải hạn đang được chào bán như thế nào?